Liên quan đến sự việc nhóm học sinh tại trường tiểu học Bắc An, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương bị ngộ độc do ăn nhầm bột thông cống bồn cầu.
Đến nay đã có 43 trên 46 học sinh được xuất viện.
Trước đó, một giáo viên của trường đã mua 4 gói bọt màu trắng dùng thông bồn cầu để ở gầm cầu thang của trường.
Giờ ra chơi, một học sinh lớp 5 đã lấy ra và chia cho các bạn cùng ăn.
Phát hiện ra vụ việc, giáo viên của trường đã lập tức đưa 46 em học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 đi cấp cứu.
Đến 16 giờ chiều ngày năm tháng 3, có 32 học sinh được xuất viện.
Ngày 6 tháng 3 có thêm 11 em học sinh được xuất viện về đi học bình thường.
Hiện còn 3 em học sinh do tiền sử bệnh dạ dày và gan nhiễm mỡ nên được các bác sĩ giữ lại để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Nhà trường cho biết sẽ hỗ trợ 100% chi phí điều trị cho các em học sinh.